Tính từ 6 h đến 18 h ngày 12 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 14 ca mắc COVID-19.
Mới, nâng tổng số ca mắc tại Việt Nam lên 880 người.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày 12 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 14 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có một ca ghi nhận tại Hà Nội và 13 ca tại Đà Nẵng, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 880 ca.
Trong số 880 ca mắc, đã có thêm một ca ở Đà Nẵng được công bố khỏi bệnh.
Tổng số ca điều trị khỏi hiện là 400 ca, số ca còn đang điều trị là 463 ca và số ca tử vong là 17 ca.
tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là một trăm ba mươi bốn hai trăm bốn mươi tám người
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 5 365 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 24 100.
Trăm tám mươi người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú 104.703 người.